Nông pháp của chúng ta về hóa học là một nông pháp có lẽ cần phải xem xét.
Và chúng ta cần phải đưa một cái nông pháp sinh học vào trong canh tác của chúng ta.
Nông pháp có hàm lượng sự sống cao, nông pháp có hàm lượng vi khuẩn nhiều.
Nông pháp có hàm lượng sinh học cao thì nó mới có thể thay đổi được cái cục diện của chúng ta.
Và từ đó chúng ta tạo ra được những sản phẩm khác biệt.
Chúng ta biết quá trình hình thành đất không thể thiếu.
Yếu tố sinh học mà vai trò của thực vật đã đóng góp không nhỏ.
Ban đầu trong quá trình sinh trưởng, phát triển các loài thực vật hút nước và chất khoáng từ mẫu chất.
Kết hợp quá trình quang hợp để tạo thành các chất hữu cơ trong thể thực vật.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là 10 hecta đất trồng rau tại xã Trực Hùng, huyện Trực Ninh, Nam Định.
Để có một diện tích rau sạch theo hướng hữu cơ như thế này.
Thì doanh nghiệp đã phải rất dày công để đầu.
Trong đó việc tích tụ đất và cải tạo đất là một trong những yếu tố tiên quyết.
Và cũng là khó khăn nhất của những mô hình nông nghiệp theo hướng hữu cơ hiện nay.
Để có đất mở trang trại, đầu năm hai nghìn.
Anh Lâm Văn Lưu mạnh dạn đấu thầu gần 10 hectare đất trồng lúa kém hiệu quả của trên 200 hộ.
Có diện tích nhỏ lẻ xã Trực Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Để quy hoạch xây dựng mô hình trồng rau công nghệ cao.
Ý thức được tầm quan trọng của việc cải tạo đất.
Anh Lưu đã dành gần 5 tháng để chăm sóc sức khỏe cho đất.
Trong đó, anh được sự hỗ trợ tích cực từ chính quyền địa phương và các chuyên gia nông nghiệp.
Chúng tôi thấy đó là một cái sự việc làm hết sức là kỳ công.
Có thể nói là bỏ ra công sức cũng như là tiền của rất là lớn để mà đầu tư cho từng hectare.
Hay gọi là đơn vị nhỏ nhất là từng xã.

mà đây là gần mười hectare
Gọi là quá là chi phí lớn đối với một doanh nghiệp mà bước đầu là sản xuất rau hữu cơ.
Thế và cái cải tạo ở đây là các anh ấy làm như vậy là rất là bài bản.
Tức là gì?
Là lớp đất mặt của các anh là coi như anh để riêng ra.
Sau khi là cải tạo thành những cái băng nó nổi cao lên rồi đổ đất thêm.
Sau đó mới lại trải lại cái đất lớp đất mặt lên.
Đồng thời lại trải thêm một lớp phù sa nữa.
Thì tôi cho rằng là quy trình này là hết sức là khoa học và hết sức là thuận lợi.
Nhưng mà nó rất là tốn kém.
Cái này chắc là phải chấp nhận.
Thì cái tốn kém này nó sẽ là có khả năng là nó kéo dài.
Trong một thời gian dăm ba năm thì bắt đầu mới thu hồi được vốn.
Bởi vì là cái đầu tư cơ bản này nó lớn quá, cho nên mà cái thu nhập về rau hiện nay, rau sạch trong cái điều kiện hiện nay ở miền Bắc mình ấy.
Thì cũng không phải là chênh lệch so với các cái rau gọi là rau sản xuất đại trà.
Sản xuất không theo cái quy trình VietGAP.
Tuy có điều kiện thuận lợi về nguồn nước sạch lấy từ sông Ninh Cơ.
Nhưng đây vốn là vùng chiêm trũng nên độ chua phèn trong đất còn cao.
Ngoài ra, thời gian nghỉ của đất trước đó chưa được bà con chú trọng.
Có đất, có nước, nhưng công việc trồng rau sạch theo hướng hữu cơ chưa thực sự bắt đầu đối với 10 hectare này.
anh lưu hỏi về
Anh Lưu này về.
Vậy thì về mặt trực quan thì mình phân biệt nhìn thế này có phát hiện được đất thế nào là đất cải tạo tốt không anh? Dạ.
Có chứ ạ.
Bởi vì là cái đất mà đã qua cải tạo rồi.
Và đã đủ cái tiêu chuẩn để đưa vào sản xuất.
Thì cái đất là bắt buộc nó phải tơi xốp.
Nó tơi xốp thì nó mới thoát được cái khí ở trong cái luống rau.
Thoát được cái khí thì cây rau nó mới sinh trưởng bình thường.
Còn nếu mà cái đất mà chưa cải tạo, chưa tơi xốp mà chưa màu mỡ như thế này.
Chưa đầy đủ cái dinh dưỡng trong đất như thế này.
Thì cái đất nó sẽ rất là rắn.
Nó rắn và chắc mà nó không có độ tơi xốp.
Và như vậy thì là khi mà chúng ta trồng rau cây rau xuống.
Thì nó sẽ bị bết cái mặt của cái luống đất này.
Hoặc là chúng ta tưới nước xong.
Hoặc là sau một ngày trời mưa.
Thì toàn bộ cái mặt đất này nó sẽ màng thêm một cái lớp như vậy là cái đất phù sa.
Và nó sẽ bết hết lại.
Và khi mà nó bị trường hợp như vậy thì trong cái luống rau này nó bị không thoát được khí.
Và trồng rau thì nó sẽ không lên được.
Và chúng tôi chỉ cần nhìn cái đất.
Thứ nhất là đất đều tơi xốp.
Và chúng tôi có thể là ví dụ cái luống rau này.
Dẫm mà nó thụt cái bàn chân.
Thì đất đấy là đất có thể là đủ cái độ tơi xốp.
Và cái màu mỡ trong đất thì cái đất nó sẽ chuyển thành một cái màu nâu hoặc là một cái màu hơi đen.
Như thế này.
Thì là đã có một cái lượng phân vi sinh, phân hữu cơ đã cải tạo.
Và trộn lẫn cùng với trong này là qua một số cái quá trình cái vụ rau đã quá là nhiều.
Cho nên là nó mới đạt được như cái tiêu chuẩn như thế này ạ.
Vâng. Thế còn cái việc mà để cho đất nghỉ thì thế nào anh?
Đất nghỉ thì cứ sau mỗi một vụ rau mà chúng tôi thu hoạch.
Thì chúng tôi sẽ phải vệ sinh đồng ruộng.
Vệ sinh đồng ruộng xong và cày lên một lớp.
Cày một lớp và chúng tôi lại phun môn lại một cái lần một cái chế phẩm vi sinh.
Đấy, và để nuôi cấy một số cái dòng vi sinh vật.
Và đưa vào trong đất.
Và sau đó thì tự cái vi sinh vật có hại đấy nó sẽ có cái tác dụng là tiêu diệt.
Tiêu diệt những vi sinh vật có hại.
Nó sẽ hạn chế được cái nguồn nấm cũng như là về cái vi khuẩn ở trong đất.
Thì nó sẽ cải tạo, nó làm xốp cái đất lên.
Khi thực phẩm hữu cơ đang trở thành xu hướng.
Thì nhà sản xuất có xu hướng canh tác chuyển sang sản xuất rau hữu cơ.
Để phục vụ nhu cầu người tiêu dùng.
Tuy nhiên, một quy trình sản xuất rau hữu cơ không phải đơn giản.
Toàn bộ về cái nguồn nước ở đây thì chúng tôi đã lấy mẫu rất là nhiều lần.
Và kiểm tra thì hoàn toàn là không có bị nhiễm về cái chất kim loại nặng.
Và thứ hai nữa là về cái chất đất là chúng tôi cũng kiểm tra và lấy mẫu để đưa đi test.
Thì cái mẫu này cũng không ảnh hưởng gì.
Và chính vì vậy là chúng tôi quyết định để đầu tư xây dựng ở tại địa phương đây.
Và trong cái quá trình chúng tôi cải tạo để nâng cái mặt bằng lên, để mở rộng cái mặt bằng.
Thì chúng tôi đã phải sử dụng rất là nhiều cái công sức của bà con lao động.
Xử lý về cái mức độ phèn của cái nguồn đất.
Và sau đó thì chúng tôi đã phải sử dụng rất là nhiều về cái chế phẩm vi sinh.
Để giải độc cho cái đất.
Và cấy rất nhiều cái chủng vi sinh vào trong đất.
Các cái chủng vi sinh này gọi là chủng vi sinh có lợi.
Và để nó tấn công và gọi là cái thiên địch có lợi đấy.
Để nó tấn công những cái ấu trùng và cái vi khuẩn.
Đấy, ấu trùng trong đất.
Để như vậy là cái đất này nó sẽ tiêu diệt, nó sạch được cái nguồn nấm bệnh.
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ đang đứng trước thách thức về thu nhập của người sản xuất.
Sự phức tạp về quá trình sản xuất và giám sát.
Hiện tại, đa số nông dân chưa muốn chuyển đổi sang sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Do sức hấp dẫn về thu nhập chưa được chứng minh.
Thị trường tiêu thụ không được cam kết.
Hơn nữa, quy trình sản xuất lại khắt khe.
Cần thời gian dài để cải tạo đất, tạo nguồn nước tưới.
Đáp ứng yêu cầu về chất lượng nên chi phí sản xuất cao.
Nhưng nhận thức của người tiêu dùng.
Còn chưa thực sự đúng về mặt giá thành.
Đối với các sản phẩm rau trồng theo phương pháp hữu cơ này.
Do đó, các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực hữu cơ vẫn còn lận đận.
Chúng tôi đang bán cái rau thủy canh.
Với cái giá trên 30.000 đồng trên 1 kg.
Nhưng mà có người thì rất là thích ăn, nhìn thì thấy là sạch.
Nhưng mà lại đang so sánh là ngoài chợ họ đang bán có độ tầm 10.000 một cân.
Cái đó là cái mà vấn đề có thể nói là rất là khó.
Rất là khó.
Cho nên là chúng tôi cũng phải cần có những sự rõ ràng.
Rõ ràng và cần những sự vào cuộc cấp bách của phía cơ quan nhà nước.
Chứ không là trong lúc này là những người sản xuất nông nghiệp cao.
Không khéo là lại không bằng cái người mà sản xuất truyền thống.
Với mong muốn dự án sẽ mang lại những tác động xã hội tích cực.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương, giải quyết việc làm.
Tăng thu nhập cho lao động địa phương.
Giảm các tác động tiêu cực của hoạt động sản xuất nông nghiệp tới môi trường.
Anh Lâm Văn Lưu đã vươn lên từng bước khắc phục những khó khăn.
Đưa thương hiệu của công ty ngày một lớn mạnh trên thị trường.
Khó khăn từ những người mà họ đang sản xuất về cái cây rau hoa màu truyền thống.
Để sang sản xuất theo một cái quy trình nó rất là khắt khe.
Thì ngay từ những ngày đầu tiên đấy là có những người họ cảm thấy họ làm nó cũng rất là khó chịu.
Bởi vì từ xưa đến giờ là họ thích làm cái gì là họ làm.
Rau họ có bệnh, họ có sâu thì họ tự đi mua thuốc về họ phun.
còn bây giờ rau của mình mình giao cho họ là có bệnh
Mình giao cho họ là quản lý một mảnh vườn này.
Nó bị sâu, nó bị bệnh nhưng mà mình không cho họ dùng những loại thuốc hóa học.
Và chỉ cho dùng những cái chế phẩm sinh học.
Mà chế phẩm sinh học thì nó sẽ là phòng bệnh chứ không phải là chữa bệnh.
Chính vì vậy mà việc đầu tiên cái khó khăn mà chúng tôi thay đổi được cái tư duy sản xuất nông nghiệp.
Của bà con nhân dân địa phương ở đây, đấy đã là một cái khó khăn.
Và hiện tại là chúng tôi đã vượt qua.
Không chỉ là quản lý lao động mà đơn vị này còn luôn chú trọng việc đào tạo kiến thức về nông nghiệp.
Cho công nhân ở đây.
Đây có lẽ là một trong những điểm khác biệt mà công ty tâm huyết nhất.
Thời gian tôi làm ở đây là 8 tiếng.
Và trong cái quá trình làm việc thì công ty cũng phát thanh những cái chương trình về nông nghiệp.
Kiến thức cũng bổ ích, chúng tôi vừa làm vừa học.
Cũng có được kinh nghiệm cho bản thân.
Sản xuất nông nghiệp và theo định hướng hữu cơ đang có cơ hội trở lại trong vài năm trở lại đây.
Bởi mô hình này cho phép khai thác tối ưu nguồn tài nguyên như đất, năng lượng, chất dinh dưỡng.
Với một phương pháp quản lý hợp lý nhất để tạo ra sản phẩm đáp ứng yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời cũng bảo đảm cho hệ thống sản xuất bền vững về môi trường, xã hội và kinh tế.
Một loại quả ngọt lịm chỉ mọc trên gỗ.
Một loại quả đem lại giá trị kinh tế cao.
Một loại quả vô cùng tốt cho sức khỏe.
Nho thân gỗ là một loại quả màu tím có nguồn gốc trái cây Đông Nam Brazil.
Không giống như các loại quả khác, nho thân gỗ mọc ra trong thân.
Nó trông giống như trái nho nhưng có vỏ ngoài cứng hơn.
Bất cứ ai khi nhìn giống nho này lần đầu tiên.
Đều phải ngạc nhiên bởi chúng khác xa so với tưởng tượng về những cây nho thân leo mềm yếu.
Thân của loại cây này là thân gỗ như cây ổi, quả mọc trên thân y như cây sung.
Trái to bằng quả mận nhưng ăn lại ngon ngọt như nho.
Những trái nho lớn lên có kích thước đường kính là 1 inch.
Lớp bên trong màu trắng, rất thơm và ngọt.
Đặc điểm nhận dạng, nho thân gỗ có thân to, chắc, vỏ cây nho khác giống với cây ổi.
Lá to hơn lá ổi ta, có hình dáng khá giống với lá chè.
Hoa nở màu trắng khá giống với hoa chè và hoa ổi.
Bình quân một cây nho thân gỗ cho quả trong khoảng 8 đến 9 năm.
Nếu được chăm sóc tốt thì khoảng 6 năm cây sẽ cho quả.
Dù chăm sóc theo phương pháp nào, nho thân gỗ cũng sẽ cho quả đều quanh năm.
Đây là giống cây quý, có hình dáng bên ngoài tương tự ổi.
Nhưng cho quả giống quả nho mọc san sát nhau bám dọc thân cây.
Cây được trồng trong chậu, dạng bonsai hoặc khu đất rộng để phát triển thành lâu năm.
So với các loài thực vật khác, nho thân gỗ có tuổi thọ vượt trội.
Nhiều cây tại Nam Mỹ có sức sống tới cả nghìn năm.
Loại cây này đem lại giá trị kinh tế rất cao.
Và được trồng rất.
Phổ biến ở châu Âu và các nước Bắc Phi.
Nho sau khi trồng 2 tháng phải thường xuyên tưới nước hai lần một ngày.
Và chủ yếu bón phân hữu cơ hoai mục là chính.
Khi cây khỏe có thể cho thêm chút đạm, kali.
Nho thân gỗ phát triển khá chậm nhưng rất khỏe và rất ít sâu bệnh.
Do nho thân gỗ nên để tăng năng suất.
Thì người nông dân nên tỉa cành giúp nho ra nhiều nhánh hơn.
Càng nhiều nhánh, đồng nghĩa với việc sẽ có nhiều diện tích cho nho đậu quả.
Cần tỉa bớt cành khô.
Cành bệnh và những cành vượt để tập trung nuôi những cành khỏe mạnh.
Thời điểm cây ra hoa từ 9 tháng sau khi trồng.
Lúc này, hoa sẽ mọc đều trên thân cây trông khá đẹp.
Hoa nhỏ màu trắng, hương thơm dịu.
Sau 3 tháng ra hoa thì quả non đã mọc.
Những quả nho non sẽ có màu xanh.
Màu xanh này dần dần theo thời gian sẽ chuyển sang màu tím thẫm dần.
Khi quả có kích thước bằng quả mận cơm là bạn có thể thu hoạch được.
Khi hái nho cũng khá đơn giản.
Nho chín có màu tím thẫm, vỏ mỏng, ăn ngọt và thơm.
Trái cây được sử dụng chủ yếu cùng với đồ nướng, mứt và rượu vang. Trước khi tiến hành trồng phải ươm hạt. Cần bỏ đất ươm vào chậu, sau đó gieo hạt trực tiếp lên đất, tưới nhẹ tạo độ ẩm cho đất, để trong bóng mát hoặc dùng vật che chậu, tránh để hạt tiếp xúc với ánh nắng.
Một loại chất có tác dụng ngăn ngừa oxy hóa, chống ung thư.
Thật đặc biệt là trong các loại nho tím thì nho thân gỗ chứa hàm lượng anthocyanins nhiều nhất.
Khi ăn nho thân gỗ thường xuyên sẽ giúp da rẻ căng mịn, tăng sức đề kháng, cải thiện hệ miễn dịch và ổn định lượng đường trong máu.
Nhiều nghiên cứu còn cho biết hạt và vỏ nho có thể chữa táo bón và chống dị ứng.
Hương vị của quả nho thân gỗ cũng rất độc đáo.
Vị ngọt, mát, thanh thanh, hương thơm, đượm, được sử dụng để ép lấy nước giải khát, làm sinh tố, làm món ăn, salad hay là được dùng làm rượu vang.
Đặc điểm khí hậu ở Việt Nam nóng ẩm, rất thích hợp cho cây nho thân gỗ phát triển.
Cây cho nhiều quả với chất lượng cao.
Nho thân gỗ đã tạo nên cơn sốt khi có thời điểm mỗi cây giống có giá tới 10 triệu đồng, quả có giá 200.000 đồng đến 250.000 đồng một kg, song vẫn cháy hàng.